Theo thông tin từ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Nông, trong quá trình thi công quảng trường huyện Đắk Mil.
Đã phát hiện một căn hầm chiến đấu có nhiều hài cốt và di vật liệt sĩ.
Ngày 27 tháng 8, trong lúc đào đất san lấp mặt bằng khuôn viên quảng trường huyện Đắk Mil.
Đơn vị thi công đã phát hiện một căn hầm, bên trong có nhiều bộ hài cốt và nhiều di vật của bộ đội ta trong chiến tranh.
Dự kiến ngày 29 tháng 8, lực lượng công binh tỉnh Đắk Nông sẽ dò tìm và gỡ các vật liệu nổ ở khu vực này.
Để các cơ quan chức năng tiếp tục tìm kiếm hải cốt liệt sĩ.
Các liệt sĩ được phát hiện lần này sẽ được truy điệu và an táng tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Đắk Mil.